Quý vị khán giả, những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 1 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về kinh tế trong nước đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Trong 6 tháng đầu năm nay, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý 38 cá nhân có thu nhập từ Google.
Với số thuế xử lý truy thu phạt và tiền chậm nộp lên đến 169 tỷ đồng.
Đáng chú ý trong số này có một cá nhân có thu nhập khủng từ Google nhưng không kê khai nộp thuế thu nhập cá nhân.
Đã bị truy cục thuế của quận 7, Nhà Bè, tp Hcm truy thu và phạt tới 31 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cũng xử lý 3 doanh nghiệp với số thuế xử lý, truy thu phạt và tiền chậm nộp là 327 triệu đồng.
Việc truy thu thuế này được thực hiện dựa trên thông tin.
Do bốn ngân hàng thương mại cung cấp cho cơ quan thuế các tổ chức cá nhân có thu nhập phát sinh từ Google.
Tổng số tiền các tổ chức cá nhân nhận được từ nước ngoài là hơn 51,2 triệu đô la Mỹ và 21,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, việc thiếu thuốc, thiếu vật tư y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh không phải là vấn đề mới.
Trước này thường xảy ra nhưng ở mức độ nhỏ và nhanh chóng được khắc phục.
Tuy nhiên thời gian qua, sự việc.
Nên nghiêm trọng khi loạt bệnh viện lớn đều bế tắc trong việc tìm nguồn thuốc và vật tư y tế.
Nhiều chuyên gia cho rằng nguyên nhân xảy ra tình trạng này là do hoạt động đấu thầu thuốc tập trung.
Vật tư y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh công lập trên địa bàn cả nước còn tồn tại nhiều bất cập.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Bệnh viện K, cơ sở Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Không khó để bắt gặp hình ảnh người nhà bệnh nhân ra các hàng thuốc ngoài bệnh viện.
Để mua kim luồn, dây chuyền, ống nối truyền y tế.
Tình trạng này đã xảy ra nhiều ngày tại bệnh viện K do thiếu thốn vật tư y tế, không đủ để đáp ứng cho người bệnh.
Đáng chú ý, những loại vật tư y tế này đều có trong danh mục y tế thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ bảo hiểm y tế.
Sáng nay là anh họ em hiện tại đang nằm bệnh viện khoa xạ trị ấy. Thì sáng nay mợ của em có gọi điện và nhờ em ra cổng để mua 10 dây chuyền và 10 kim chuyền để vào cho anh dùng, thì tổng giá của nó là 180.000. Rồi.
thì sáng nay mợ của em có dọn điện

người nhà của anh vừa mổ
sau khi mổ xong ra khẩu điều trị
Bảo là đi mua cái ống này.
Nhưng mà đi chỗ ở quầy của bệnh viện thì không có.
Và ở dưới quầy của bệnh viện bảo là đi ra quầy ngoài mua. Cái.

Nhưng mà tổng cái này là 100.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã liên hệ với ông Lê Văn Quảng, giám đốc bệnh viện K.
Ông cho biết tình trạng thiếu kim luồn và một vài trang thiết bị khác diễn ra khoảng 3 tuần nay.
Do quá trình đấu thầu mua sắm chưa hoàn thành.
Dù không gặp vướng mắc về mặt đầu tư.
Song bệnh viện cần xây dựng giá tốt nhất khi mời thầu.
Đảm bảo hai tiêu chí, hợp lý về giá và đảm bảo chất lượng điều trị.
Tình trạng tương tự diễn ra tại Bệnh viện E Hà Nội.
Bệnh nhân này sau khi thăm khám được bác sĩ kê 4 loại thuốc.
Tuy nhiên, khi mua thuốc tại nhà thuốc của bệnh viện thì nhân viên quầy thuốc trả lời.
Chỉ có hai loại, còn hai loại mong bệnh nhân mua tại các nhà thuốc bên ngoài bệnh viện.
Hôm nay là mình để khám mắt thì bác sĩ kê đơn cho 4 đơn thuốc, thì bệnh viện hiện đang hết hai đơn, hai loại thuốc rồi, mình chỉ lấy cho hai loại. Bây giờ.

Trước tình trạng thiếu thuốc, thiếu vật tư y tế xảy ra tại các bệnh viện lớn.
Nhiều chuyên gia cho rằng nguyên nhân chủ yếu của thực trạng thiếu vật tư y tế.
Là hành lang pháp lý trong đấu thầu mua sắm còn phức tạp.
Các đơn vị phải giả soát kỹ hơn.
Để đảm bảo đúng quy trình, thủ tục mua sắm.
Việc này khiến tốc độ cung ứng bị chậm.
Ngoài ra, các bệnh viện vừa trải qua thời gian dài tập trung điều trị người bệnh covid mười chín.
Không có nguồn thu nên tài chính đang rất khó khăn, phải hạn chế mua sắm. Những cái người quản lý hiện bây giờ đấy, họ nhìn nhận lại, họ không phải sợ mà họ thấy đang bị thiếu, và nếu mình cứ cố tình làm như vậy, mình sẽ vi phạm.
Cho nên người ta nói không dám không đúng.
Mà người ta đang chờ đợi một cái sự thay đổi.
Chờ đợi một kỳ bổ sung này, cập nhật này, nó thật chắc chắn cái hành lang pháp lý này.
Chúng ta cần phải có cái sự quyết liệt trong cái việc là triển khai các cái quy định của luật đấu thầu thuốc.
Ở các cái nhà thuốc của bệnh viện.
Bên cạnh cái việc là tổ chức đấu thầu thì.
Cần phải có các cái đơn vị để tham gia.
Trong.
Cái việc là thẩm định giá, tránh để cho các cái nhà quản lý, các bác sĩ chỉ chuyên môn về mặt y lại tham gia vào cái quá trình đấu thầu.
Chúng ta cũng phải xem xét để bịt những cái lỗ hổng ở trong cái luật đấu thầu và các cái nghị định liên quan.
Hiện 26 trên 34 sở y tế báo cáo có tình trạng thiếu thuốc tại địa phương.
Và 15 trên 21 bệnh viện tuyến trung ương báo cáo hiện có tình trạng thiếu vật tư tiêu hao, hóa chất dùng cho xét nghiệm.
Việc thiếu thuốc, vật tư y tế tại các bệnh viện lớn sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến việc điều trị của bệnh nhân.
Các cơ quan chức năng cần thực hiện nhanh chóng các biện pháp để ngăn chặn tình trạng này.
Theo kết quả khảo sát mức sống dân cư năm 2021 của Tổng cục Thống kê công bố mới đây.
Thu nhập bình quân một người một tháng trong năm 2021 đạt 4,205.
triệu đồng, giảm 1,1% so với năm 2022.
Trong đó có sự chênh lệch đáng kể về thu nhập giữa khu vực thành thị và nông thôn trong năm 2022.
Cụ thể hơn, báo cáo cho biết trong năm 2021, vùng có thu nhập bình quân đầu người cao nhất là vùng Đông Nam Bộ.
Và thấp nhất là vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Còn trong 63 tỉnh thành phố, Bình Dương là tỉnh có thu nhập bình quân đầu người cao nhất cả nước năm 2022.
Với 7,12 triệu đồng một người một tháng.
Cao gấp 1,8 lần mức bình quân chung của cả nước.
Xếp vị trí thứ hai là thành phố Hồ Chí Minh với 6,008 triệu đồng một người một tháng.
Và Hà Nội ở vị trí thứ ba với 6 triệu đồng một người một tháng.
Ngược lại, địa phương đang có thu nhập bình quân đầu người thấp nhất cả nước là Điện Biên.
Với 1,82 triệu đồng một người một tháng.
Với 5.602 chuyến bay của các hãng hàng không trong nước bị chậm chuyến.
chiếm tỷ lệ mười tám hai
18,2% số chuyến bay thực hiện trong tháng 6, tăng 9% so với tháng 5 năm hai nghìn.
Bộ Giao thông Vận tải đã phát công văn yêu cầu chấn chỉnh.
Theo thống kê của Cục Hàng không, nguyên nhân chậm chuyến chủ yếu là do máy bay về muộn.
Chiếm tới 13,4% trong tổng số 18.
Các lý do khác bao gồm do hãng bay, do trang thiết bị và dịch vụ tại sân bay, do thời tiết.
Trong công văn, Cục Hàng không của Bộ Giao thông Vận tải nhận định tình trạng nhiều chuyến bay bị hủy.
Hoặc chậm chuyến.
Có xu hướng tăng, gây bức xúc cho hành khách, làm ảnh hưởng đến uy tín của ngành hàng không.
Bộ này cũng đưa ra đề nghị với Cục Hàng không một số giải pháp để khắc phục tình trạng chậm.
Hủy chuyến, đặc biệt là trong dịp cao điểm hè này.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Sau 7 lần tăng liên tiếp, từ 15 giờ chiều nay, giá xăng dầu đã giảm từ 100 đến 400 đồng mỗi lít.
Bán lẻ mặt hàng đặc sản vùng miền triển khai.
Đây cũng là một trong số các giải pháp kích cầu tiêu dùng.
Thu hút nhu cầu mua sắm của du khách khi đến Huế.
Giai đoạn này là cái giai đoạn tất cả các doanh nghiệp là tập trung vào.
Là sản xuất những mặt hàng là phải thứ nhất là phải đảm bảo chất lượng.
Thứ hai là giá cả hợp lý và thứ ba là trong cái tận dụng tối đa cái cơ hội.
Mà khách đến Huế dự Festival để mà khuyến mãi rồi tặng.
Những cái quà đặc sản của Huế cho khách và thứ hai là để cho khách.
Khi tới Huế mà mua những đặc sản về, người ta cảm thấy dùng.
Cái sản phẩm của Huế là những sản phẩm tốt nhất.
Nên là tất cả các cơ sở toàn đều quyết tâm làm sao.
Để đưa những sản phẩm tốt nhất tới tay khách hàng.
Bên cạnh một số chương trình sản phẩm Festival bốn mùa.
Sôi động các thị trường bán lẻ cũng là tín hiệu đáng mừng.
Cho sự khởi sắc trở lại của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau thời gian ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt quý vị